Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp nhóm gồm 5 đối tượng có độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Cùng trú tại tp Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp gồm Nguyễn Thái Tú, Nguyễn Bùi Minh Hiếu, Trần Văn Luân, Đoàn Văn Khang và Nguyễn Hoàng Bảo Khiêm.
Tất cả đều trú tại phường Trảng Giài và phường Hố Nai thuộc thành phố Biên Hòa và đều bỏ học từ nhỏ.
Theo thông tin ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội, nhóm đối tượng này đã hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác, hậu quả là một người tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Đến 16 h ngày 23 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng, thu giữ một số dao, kiếm, mã tấu để gây án.
Mang hung khí đi giúp bạn giải quyết mâu thuẫn, năm đối tượng tại Đắk Lắk đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Năm đối tượng gồm Hoàng Trọng Hùng, Nguyễn Bình Nam, Nguyễn Văn Ngọc, Đoàn Đức Lương và Lê Hữu Dũng cùng chú tại huyện Mờ Rắc.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2022, tại thị trấn Mờ Đrắc, Hoàng Đình Phú chú cùng huyện đã rủ thêm 25 đối tượng mang theo nhiều hung khí.
Đi đánh nhóm của Nguyễn Văn Phước. Hậu quả nhóm Phú đã chém làm hai người trong nhóm của Phước bị thương tích rất nặng phải nhập viện cấp cứu.
Một người bị thương tật 26%, người còn lại bị thương tật 9%.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt và tạm giữ hình sự hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy là Lầu Bá Và.
Chú tại huyện Kỳ Sơn và Võ Thị Trung chú tại thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có khối lượng 353 gram, 128 triệu đồng, 5 điện thoại di động và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Lầu Bá và khai nhận đã mua số ma túy trên từ bên kia biên giới theo đặt hàng của Võ Thị Trung.
Khi hai đối tượng đang giao hàng thì bị công an huyện Tương Dương và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện ngăn chặn nhóm thanh niên có hành vi điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên địa bàn.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ 5 phút ngày 23 tháng 10, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an huyện Bình Xuyên đang làm nhiệm vụ tại đường liên thôn thuộc xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Phát hiện 7 thanh niên điều khiển 3 xe mô tô không đội mũ bảo hiểm chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Trước tình hình trên, tổ công tác đã khẩn trương lên phương án, bố trí lực lượng, tổ chức ngăn chặn truy bắt.
Tại thời điểm kiểm tra, các trường hợp trên đều không có giấy phép lái xe và giấy tờ tùy thân, xe không có gương chiếu hậu.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện và yêu cầu cam kết không tái phạm.
Còn tại Hưng Yên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá thành công chuyên án buôn bán hàng cấm, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ gần 10.000 bao thuốc lá điếu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sau nhiều ngày trinh sát nắm bắt tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và bắt quả tang Lưu Thị Hiến, trú tại thị trấn Yên Mỹ, đang có hành vi bán 10 bao thuốc lá cho Đỗ Văn Huấn là người cùng thôn.
Quá trình kiểm tra, bà Hiến tự nguyện giao nộp 4.570 bao thuốc lá điếu các loại.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Đỗ Văn Huấn, cơ quan công an thu giữ 4.510 bao thuốc lá điếu các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai đối tượng đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tạm giữ hai đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đã xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Với hành vi manh động và liều lĩnh, những người mà đối tượng thường nhằm vào là phụ nữ.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an huyện đã điều tra xác minh và truy bắt đối tượng.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Lệnh tạm giam đối với Võ Thanh Minh, chú tại tỉnh Đồng Nai để làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Là đối tượng nghề nghiệp không ổn định, để có tiền tiêu xài.
Minh đã dùng xe máy dạo quanh địa bàn huyện Xuân Lộc để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Phát hiện chị Dương Thị Linh Nga, chú tại huyện Xuân Lộc đang điều khiển xe máy chở hai con nhỏ.
Trên cổ đeo dây chuyền vàng trị giá gần 17 triệu đồng.
Minh điều khiển xe máy áp sát rồi cướp giật sợi dây chuyền của chị Na.
Sau đó rồ ga bỏ chạy nhưng đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt giữ. Đi trên đường thì thấy người phụ nữ.
Qua công tác điều tra các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Xuân Lộc trong thời gian vừa qua.
Thì chúng tôi đánh giá về phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này nổi lên là như sau.
Đối tượng có thể đi một mình hoặc là đi theo nhóm.
Và sử dụng xe mô tô phân khối lớn đảo quanh các tuyến đường.
Và chủ yếu nhắm vào nạn nhân là những người phụ nữ.
Để nhanh chóng tiếp cận, thực hiện hành vi cướp giật và nhanh chóng tẩu thoát.
Về đặc điểm tài sản mà bọn.
Tội phạm này thường nhắm đến là chủ yếu là điện thoại di động, túi xách và dây chuyền vàng nữ trang.
Còn đây là đối tượng Phan Danh Thông, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Từng bị xử phạt vi phạm hành chính về các tội trộm cắp tài sản và sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi đi ngang qua một cửa hàng giày dép ở xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Thông phát hiện chủ cửa hàng để chiếc điện thoại di động trên bàn.
Nên đã nhanh tay giật điện thoại rồi bỏ chạy, nhưng bị người dân bắt giao công an xử lý. Ngang tiệm giày Tâm Châu.
Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai. Tôi phát hiện một chiếc điện thoại iPhone SE của người phụ nữ đang để trên bàn.
Thì tôi lao vào và giật cái điện thoại iPhone SE chạy ra phía ngoài thì bị quần chúng ghi hô và bắt giữ tôi lại.
Qua điều tra các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn, theo cơ quan điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Hành vi cướp tài sản của các đối tượng hiện nay rất manh động và liều lĩnh.
Thậm chí còn tiến hành vào ban ngày và tại nơi đông người.
Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi, phần lớn cũng do nhiều người còn chủ quan.
Chưa cẩn trọng trong việc giữ gìn tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc khuyến cáo người dân nâng cao tinh thần cảnh giác khi lưu thông trên đường.
Thì phải bảo quản tài sản vị trí an toàn như cất túi xách, điện thoại di động vào trong cốp xe.
Và tuyệt đối là không vừa sử dụng điện thoại di động vừa điều khiển xe mô tô.
Đa phần các đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản vì túng quẫn nên hành vi rất manh động, liều lĩnh.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần hết sức nâng cao cảnh giác.
Tự bảo quản tài sản của mình, không chủ quan lơ là để bảo đảm sự an toàn tài sản tính mạng của mình và người thân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản yêu cầu các tỉnh thành phố đã tiếp nhận các chuyến bay giải cứu.
Chuyến bay combo đưa công dân Việt Nam về nước, cung cấp hồ sơ tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố rà soát, kiểm tra và cung cấp thông tin tài liệu.
Đối với khách sạn resort là địa điểm cách ly, cung cấp thông tin, tài liệu phục vụ điều tra vụ án hình sự.
Liên quan đến người nhập cảnh và các chuyến bay tự trả phí.
Đối với việc xin chủ trương cách ly, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an yêu cầu thống kê và cung cấp toàn bộ hồ sơ doanh nghiệp.
Nộp đăng ký xin chủ trương cách ly để tổ chức chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài hồi hương trên chuyến bay tự trả phí.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng yêu cầu làm rõ đối với những doanh nghiệp nào được cấp và không được cấp chủ trương cách ly.
Lý do không cấp chủ trương cách ly, những doanh nghiệp cấp chủ trương cách ly nhưng không tổ chức chuyến bay đưa công dân về nước.
Đối với việc tổ chức chuyến bay đưa công dân về cách ly, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an yêu cầu hồ sơ của doanh nghiệp.
Báo cáo xin tổ chức chuyến bay.
Sau khi đã được tổ năm bộ cấp phép thực hiện, việc giám sát kiểm tra hoạt động cách ly tại khách sạn.
Những đơn vị tham gia cung cấp danh sách đoàn giám sát, kiểm tra hoạt động cách ly và kết quả kèm theo.
Xin được tiếp tục với thông tin khác tại Vĩnh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Và thi hành lệnh khám xét nơi ở của hai vợ chồng Phạm Thị Linh Phượng và Cao Minh Tân.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long xác định từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Phạm Thị Linh Phượng với danh nghĩa là giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Có địa chỉ tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, cùng chồng là Cao Minh Tân.
Phó giám đốc công ty Quốc Huy Anh chưa được phép khai thác cát.
Nhưng Phượng và Tân đã có hành vi sử dụng giấy tờ giả của Cảng vụ Đường thủy Nội địa khu vực 4 và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh.
Vét khai thác cát trên sông Tiền thuộc thủy phận thành phố Vĩnh Long để lừa bán cát cho nhiều người nhằm chiếm đoạt tài sản. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo ai là bị hại tương tự trường hợp như trên.
Sớm liên hệ đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long để được xem xét giải quyết.
Đồng thời kêu gọi những đối tượng có liên quan sớm ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian qua trên địa bàn cả nước.
Tình hình tội phạm vị thành niên phạm tội giết người và cố ý gây thương tích đang có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Tại tỉnh Đồng Nai, ngay trong chiều ngày hôm qua ngày 23 tháng 10, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp nhóm gồm 5 đối tượng có độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi cùng trú tại thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp gồm Nguyễn Thái Tú, Nguyễn Bùi Minh Hiếu, Trần Văn Luân.
Đoàn Văn Khang và Nguyễn Hoàng Bảo Khiêm, tất cả đều trú tại phường Trảng Dài và phường Hố Nai thuộc thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội, nhóm đối tượng này đã hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác.
Hậu quả làm một người tử vong tại chỗ.
các đối tượng bị công an tỉnh đồng nai bắt khẩn cấp gồm nguyễn thái tú nguyễn bùi minh hiếu trần văn luân
đoàn văn khang và nguyễn bùi minh hiếu trần văn bảo thiêm tất cả đều chú tại phường tràng giài và phường hồ nai thuộc tp biên hòa
theo thông tin ban đầu do xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội nhóm đối tượng này đã hỗn chiến với một người tử vong tại chỗ

Qua vụ án mạng quá đau lòng trên đây, một lần nữa lại gióng lên hồi chuông cảnh báo cho các bậc làm cha làm mẹ trong việc quản lý giáo dục con em mình.
Có như vậy mới giúp con trẻ không rơi vào các loại tệ nạn xã hội, tội phạm giết người hoặc tội phạm cố ý gây thương tích.
Khi mà các em trong độ tuổi vị thành niên.
Cần được sự quan tâm giáo dục từ phía gia đình, nhà trường và chính quyền địa phương.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại Quảng Ninh vào ngày hôm qua khiến hai người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 2 giờ 30 phút, xe ô tô con đi theo hướng thị xã Đông Triều về thành phố Uông Bí thì xảy ra va chạm với xe máy.
Trên xe chở ba người đi hướng thành phố Uông Bí về thị xã Đông Triều, ba người ngồi trên xe máy đều ở tỉnh Yên Bái.
Sau cú va chạm mạnh, ba người đi xe máy gặp nạn, trong đó hai người đã tử vong, một người bị thương nặng được đưa đi bệnh viện cấp cứu, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh, thành phố Uông Bí đã kịp thời có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Đồng thời phối hợp điều tra và xác định danh tính các nạn nhân và nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, Sơn La là tuyến giao thông huyết mạch của khu vực Tây Bắc.
Sau 3 tháng triển khai thực hiện cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã tổng lực gia quân kịp thời xử lý các hành vi vi phạm.
Góp phần kiềm chế và làm giảm thiểu tai nạn giao thông, bảo vệ sự bình yên của nhân dân trên những tuyến đường.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Quốc lộ 6, đoạn đi qua huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Qua công tác tuần tra kiểm soát cũng như làm tốt công tác tuyên truyền.
Hầu hết người dân đã chấp hành tốt các quy định về an toàn giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, vẫn có một số trường hợp lái xe vi phạm về lỗi vượt quá tốc độ khi tham gia giao thông.
Tôi bị cảnh sát giao thông thuộc trực thuộc của phòng công an tỉnh Sơn La vì đã chạy quá tốc độ quy định. Tôi xin hứa lần sau tôi không chạy quá tốc độ quy định khi tham gia giao thông cho đảm bảo tính mạng cho tôi và những người khác khi tham gia giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông gây mất an ninh trật tự.
Sau 3 tháng thực hiện cao điểm, đã xử lý gần 5.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 10 tỷ đồng.
Tước hơn 1.000 giấy phép lái xe có thời hạn, tạm giữ gần 1.200 phương.
Trong cái đợt thực hiện cao điểm chỉ đạo của cấp trên thì đơn vị chủ yếu là phát hiện những hành vi phạm.
Là nguyên nhân tiềm ẩn gây tai nạn giao thông, đó là vi phạm về nồng độ cồn.
Xe vi phạm về tốc độ.
Xe ô tô tải chở hàng quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng.
Và đây là những cái hành vi mà cơ bản, nguyên nhân tiềm ẩn gây tai nạn giao thông.
Trong thời gian cao điểm anh em cũng nghiêm túc triển khai thực hiện nghiêm và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Không để lọt hành vi phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc giao thông và hạn chế tai nạn giao thông.
Với phương châm tập trung phòng ngừa, phát hiện, xử lý quyết liệt.
Và nghiêm minh và không có vùng cấm đối với các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã tập trung lực lượng, phương tiện, các trang thiết bị nghiệp vụ.
Và tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm, tội phạm trên các tuyến giao thông.
Để làm tốt và nâng cao ý thức trách nhiệm của các chủ phương tiện và lái xe khi tham gia giao thông.
Dịp cuối năm, khi lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông gia tăng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục triển khai các đợt tuần tra kiểm soát thường xuyên.
Để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kết hợp tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Xây dựng văn hóa khi tham gia giao thông.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phát công điện khẩn đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm sau khi Bộ Y tế ghi nhận một người nhiễm cúm gia cầm chủng AH5 tại Phú Thọ.
Đây là trường hợp cúm gia cầm chủng Ah5 được phát hiện sau 8 năm Việt Nam không có trường hợp tử vong hoặc nhiễm cúm Ah5.
Cũng theo Bộ Y tế, từ năm 2003 đến nay, Việt Nam đã ghi nhận có 128 người nhiễm virus cúm gia cầm chủng AH5, trong đó 64 người tử vong.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương có ổ dịch cúm gia cầm chưa qua 21 ngày hoặc địa phương phát hiện gia cầm có kết quả dương tính với virus cúm gia cầm chủng AH5.
Da cầm mắc bệnh, nghi mắc bệnh do các chủng virus Ah5 cần xử lý tiêu hủy da cầm, công bố dịch và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức điều tra xác định nguyên nhân, nguồn lây nhiễm để xử lý kịp thời, hiệu quả, không để dịch bệnh lây lan diện rộng.